Khoảng 2 giờ 50 phút rạng sáng ngày 27 tháng 4, Công an quận Nam Từ Liêm, Hà Nội đã nhận được tin báo cháy từ Trung tâm Chỉ huy 114 tại cửa hàng bán lốp xe ô tô của ông Đỗ Thanh Long tại địa chỉ số 63 Nguyễn Hoàng, phường Mỹ Đình 2, quận Nam Từ Liêm, Hà Nội. Nhận được tin báo, Công an quận Nam Từ Liêm xuất 2 xe chữa cháy, một xe chỉ huy.
Phòng Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ xuất 2 xe chữa cháy, một xe téc với khoảng 35 cán bộ chiến sĩ tham gia chữa cháy. Ngay sau khi xác định đám cháy xuất phát tại cửa hàng lốp ABM của ông Đỗ Văn Long có diện tích khoảng 35 m2, gồm những vật liệu dễ cháy.
Lực lượng cứu hỏa đã phối hợp với Ban Chỉ huy quân sự quận Nam Từ Liêm, Công an phường và Ủy ban Nhân dân phường Mỹ Đình 2.
Triển khai lực lượng phương tiện theo các hướng để dập tắt đám cháy.
Trước diễn biến phức tạp, đám cháy sau đó đã lan rộng sang 6 hộ xung quanh và tác động nhiệt vào mặt sau của một số ngôi nhà.
tại ngõ hai mươi trên tám mươi phường mỹ đình
Phường Mỹ Đình, lực lượng cứu hỏa đã nỗ lực lăn xả, vừa ngăn cháy lây lan, vừa cứu nạn sơ tán nhiều người và tài sản của người dân suốt đêm.
Sau gần 4 tiếng nỗ lực dập lửa, ngăn chặn đám cháy lây lan, đến khoảng 6 giờ sáng cùng ngày, đám cháy đã được dập tắt hoàn toàn.
Theo thông tin ban đầu, không có thiệt hại về người.
10 cửa hàng bị cháy chủ yếu là nhà tạm, lợp mái tôn, có lớp chống nắng bằng mút xốp nên lửa lan rất nhanh.
Nghe tiếng hô hoán cùng tiếng nổ, những người bên trong đã kịp chạy thoát ra ngoài.
Cửa hàng của anh Lê Tất Thành cách số nhà 63 khoảng 5 căn, đang ngồi làm việc trên máy tính, phát hiện khói.
Anh chưa kịp thu dọn gì thì 15 phút sau cháy đã lan sang, anh cùng nhân viên hò nhau mở cửa để thoát thân. Mình có thiệt hại nhiều.
anh chưa kịp thù dọn gì thì mười năm phút sau cháy đã lan sang
Xã Hợp Thanh, huyện Mỹ Đức đã cháy lớn, khiến con trai chủ xưởng tử vong. Trưa ngày 26 tháng 4, cửa hàng 3 tầng chuyên bán đồ điện tử ở quận Hoàng Mai đã xảy ra hỏa hoạn.
Người bị mắc kẹt trên tầng 2 căn nhà đã được giải cứu an toàn.